Giao tranh tại Sudan đã bước sang tuần thứ hai liên tiếp mà chưa có dấu hiệu nhượng bộ từ bất cứ bên nào.
Trong tuyên bố mới nhất, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã cảnh báo là nguy cơ xung đột leo thang tại Sudan có thể nhấn chìm toàn bộ khu vực này.
Theo đó, Tổng thư ký Guterres nhận định giao tranh tại Sudan đang diễn biến theo chiều hướng xấu khi ít nhất 427 người đã thiệt mạng và gần 4.000 người bị thương trong 10 ngày qua.
Ông kêu gọi chấm dứt bạo lực, nhấn mạnh xung đột tại Sudan tiềm ẩn hệ lụy nghiêm trọng đối với toàn bộ khu vực.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc cho biết ông giữ liên lạc thường xuyên với các lực lượng tham chiến trong khi tiếp tục kêu gọi họ giảm căng thẳng và quay trở lại bàn đàm phán.
Ông hối thúc nỗ lực chung ở mức tối đa nhằm chấm dứt tình trạng bạo lực tại đất nước Bắc Phi.